Năm 2021, năm đầu tiên thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm, giai đoạn từ năm 2021 đến năm 2025.
Chính phủ đã đặt ra 12 chỉ tiêu chủ yếu là về các lĩnh vực về kinh tế, xã hội và môi trường.
Trong đó tổng sản phẩm trong nước GDP tăng khoảng 6%, chỉ số giá tiêu dùng CPI bình quân khoảng 4%, tỷ lệ lao động qua đào tạo khoảng 66%.
Bên hành lang Quốc hội, các đại biểu cho rằng để đạt được mục tiêu này.
Chính phủ cần tiếp tục đổi mới tư duy phát triển, hành động quyết liệt hơn, hiệu quả hơn, vượt qua khó khăn, biến thách thức thành cơ hội.

trong đó tổng sản phẩm trong nước gdp tăng khoảng sáu chỉ số giá tiêu chủ yếu là về các lĩnh vực về kinh tế xã hội và môi trường
trong đó tổng sản phẩm trong nước gdp tăng khoảng sáu về kinh tế xã hội và môi trường